Hàng loạt các trường đại học trên cả nước vừa công bố học phí mới năm học 2020-2021 với các mức phí tăng khác nhau.
Đáng chú ý là các trường thuộc nhóm ngành sức khỏe y dược có mức học phí tăng lên tới 70 triệu đồng một năm.
Khiến dư luận không khỏi băn khoăn và lo lắng.
Hiện nhiều trường đại học công lập ở thành phố Hồ Chí Minh cũng đã công bố mức học phí tăng mạnh so với năm trước.
Có thể kể đến như Đại học Công nghệ Thông tin 20 đến 40 triệu đồng một năm.
Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh 17 đến 32 triệu đồng một năm, Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh 18 đến 49,5 triệu đồng một năm.
Nếu mức học phí tăng lên như hiện nay, có thể sẽ làm lỡ dở ước mơ của những sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Mặc dù hiện nay nhiều trường có chính sách tín dụng sinh viên.
Nhưng mức học phí tăng gấp 4 năm lần là một thách thức với những gia đình có kinh tế eo hẹp.
Do vậy, việc tăng học phí cần có lộ trình.
Ngoài việc tính đúng, tính đủ chi phí đào tạo.
Còn phải tính đến khả năng chi trả, tiếp cận của người học ở các vùng khác nhau.